Vừa qua liên tiếp 3 đường dây vận chuyển trái phép số lượng lớn các loại ma túy từ Campuchia qua các tỉnh biên giới Tây Nam về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ đã bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp cùng Công an thành phố Hồ Chí Minh đấu tranh triệt phá thành công.
Đường dây này nằm trong kế hoạch đấu tranh chuyên án do Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì, bắt giữ 10 đối tượng và thu giữ hơn 200 kg ma túy các loại.
Từ cuối năm 2020, qua công tác trinh sát nắm tình hình.
Các trinh sát thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện đường dây mua bán, vận chuyển trái phép số lượng lớn chất ma túy từ Campuchia qua các tỉnh biên giới Tây Nam về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Quá trình xác minh, xác định cầm đầu đường dây này là đối tượng người Việt Nam hiện đang sinh sống tại Campuchia.
Đối tượng này câu kết, móc nối với các đối tượng trong nước, chỉ đạo điều hành đường dây vận chuyển ma túy qua ứng dụng nhắn tin trên Internet.
Những yếu tố khó lường. Ngày 30 tháng 1, ban chuyên án bắt quả tang Lê Tài Linh, sinh năm 1996 và Trần Quốc Khánh, sinh năm 1993, cả hai đều trú tại thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ 19,5 kg ma túy tổng hợp các loại. Mở rộng điều tra, ban chuyên án bắt giữ đối tượng Huỳnh Thị Điệp, sinh năm 1969, là mẹ của Linh. Khám xét nơi ở của các đối tượng, thu giữ thêm 3 kg ma túy tổng hợp. Ngày 31 tháng 1, ban chuyên án tiếp
Tục bắt quả tang Hồ Hồng Thái, sinh năm 1983 và Lê Hoàng Thanh Danh, sinh năm 1993, cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh, vật chứng thu giữ 50 kg ma túy tổng hợp. Ngày 20 tháng 2, đối tượng chủ mưu cầm đầu tiếp tục thuê người tổ chức vận chuyển ma túy về thành phố Hồ Chí Minh rồi giao cho các đầu mối tiêu thụ. Triển khai đồng bộ các biện pháp, ban chuyên án phối hợp bắt quả tang ba đối.
Tượng gồm Vũ Đình Ngọc sinh năm 1975, Nguyễn Lý Quyên sinh năm 1987, Phan Trương Thanh Bình sinh năm 2000. Tang vật thu giữ là 10 bánh heroin. Tiếp tục đấu tranh mở rộng, ban chuyên án bắt giữ Phạm Ngọc Tuân sinh năm 1980, Vũ Văn Tưởng sinh năm 1991, cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh. Khám xét nơi ở của các đối tượng, thu giữ 90 bánh heroin, 70 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 100.000 viên ma túy tổng hợp và 5 kg ketamin.
trong thời gian vừa qua chúng tôi đã tập trung trong thời gian vừa qua chúng tôi đã tập trung
Ngoài đơn tố giác của chị Nguyễn Thị Lệ thì qua công tác trinh sát nắm tình hình.
Và nhiều nguồn thông tin thu nhận được, xác định từ khoảng tháng 3 cho đến tháng 12 năm 2020.
Trên địa bàn thị xã Ba Đồn liên tiếp xảy ra nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với cùng phương thức thủ đoạn tương tự.
Liên tục tiếp nhận được nhiều cái đơn thư tố giác của bà con nhân dân về phương thức đều tố cáo về việc các đối tượng lừa đảo bằng thủ đoạn là tập trung là các đối tượng tập trung vào các cái trường hợp bị hại mà có người thân làm ăn ở nước ngoài hoặc là làm ăn ở xa, và người ta các đối tượng lợi dụng và tìm các cái tài khoản Facebook của người nhà, đồng thời là bằng nhiều thủ đoạn là để chiếm đoạt cái tài khoản Facebook hoặc là Zalo của bị hại bằng nhiều thủ đoạn như hack hoặc là giả mạo. Thủ đoạn của các đối tượng này rất tinh vi.
Chủ yếu tập trung vào các chủ tài khoản Facebook đang lao động học tập ở nước ngoài.
Có điều kiện về kinh tế để hack tài khoản và nghiên cứu cách tiếp cận tạo lòng tin rồi tìm cách chiếm đoạt tài sản. Các cái thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi mà thường xuyên mà hầu hết là các đối tượng là đều ở ngoài tỉnh, ở sử dụng ở các cái địa phương khác và là ở một địa điểm cố định để hack Facebook và từ đó là chiếm đoạt, nhắn tin để chiếm đoạt tài sản của người dân.
Thì các đối tượng là thường không chỉ là một người mà là nhiều đối tượng và chia ra nhiều khâu, có thể là các đối tượng này không quen biết với đối tượng kia, hoặc là đối tượng chủ mưu cầm đầu, hoặc đối tượng mà đứng ra giao dịch rút tiền hoặc là chủ thẻ tài khoản, thì rất là các đối tượng nhiều khi không tạo cái liên kết với nhau mà chủ yếu là nhờ hoặc là cho nên từ đó là tạo ra cái khó khăn trong cái việc truy xét hoặc là các cái đối tượng. Tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Tại cơ quan điều tra, ban đầu các đối tượng khai nhận từ ngày 20 cho đến ngày 29 tháng 11 năm 2000.
Nhóm này đã liên tục thực hiện 5 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác.
Cùng với phương thức thủ đoạn như trên.
Với tổng số tiền hơn 121 triệu đồng của năm bị hại ở các địa phương khác trong cả nước.
Hiện công an thị xã Ba Đồn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.